Theo kết quả khảo sát của 8.300 doanh nghiệp của Cục Thống kê Đà Nẵng, có đến 90,6% doanh nghiệp chịu tác động tiêu cực qua hai đợt dịch bệnh COVID-19.
Trong đó, doanh nghiệp thuộc khu vực dịch vụ chịu ảnh hưởng nặng nhất, tiếp đến là các lĩnh vực như là công nghiệp, xây dựng và nông lâm nghiệp thủy sản.
Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng cho biết nhiều doanh nghiệp thuộc mảng dịch vụ du lịch vẫn còn gặp khó khăn, dẫn đến nhiều lao động chưa có việc làm trở lại.
Ngành du lịch dịch vụ Đà Nẵng hiện có khoảng 51.000 lao động, nhưng đến nay chỉ khoảng 25 đến 30% có việc làm và nhận lương, còn lại đều hoãn việc, tạm ngừng việc.
Để giúp người lao động thất nghiệp tìm việc, từ đầu năm đến nay đã có rất nhiều biện pháp triển khai tìm kiếm việc làm cho người lao động.
Nhưng thực tế, ngành du lịch dịch vụ không có nhu cầu tuyển dụng, hầu hết lao động đang thiếu tại Đà Nẵng thuộc các ngành nghề may mặc, bán hàng, tiếp thị và lao động phổ thông.